Công an tỉnh An Giang cho biết lực lượng chức năng vừa phát hiện và bắt giữ 6 xuồng máy vận chuyển nhiều hàng hóa nhập lậu từ biên giới Campuchia về Việt Nam.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng đã phát hiện nhiều mặt hàng như thuốc trừ sâu, mỹ phẩm, nước hoa đều có nhãn hiệu nước ngoài, vải và tượng Phật, ước tính trị giá 500 triệu đồng.
Lực lượng chức năng đã tiến hành lập biên bản tạm giữ phương tiện cùng tăng vật.
Hiện vụ việc đang được bàn giao cho công an huyện Tịnh Biên, tỉnh An Giang để tiếp tục điều tra xử lý theo quy định.